Thưa quý vị và các bạn, một trong những mối đe dọa lớn nhất hiện nay đối với con người chính là căn bệnh ung thư.
Ung thư tuyến giáp cũng là một trong những căn bệnh ác tính, không trừ bất kỳ một ai.
Tuy nhiên, nếu người bệnh tầm soát ung thư tuyến giáp sớm.
Qua đó tìm kiếm được sự hiện diện của các tế bào ung thư khi chưa xuất hiện các triệu chứng trên cơ thể.
Thì có thể điều trị bệnh dễ dàng, hạn chế tối đa các biến chứng không mong muốn.
Thông tin cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng, thưa bác sĩ, ung thư tuyến giáp là một trong những loại ung thư thường gặp nhất ở vùng đầu mặt cổ.
Bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về ung thư tuyến giáp.
Là gì và các dạng của ung thư tuyến giáp ạ?
Ung thư tuyến giáp là một loại bệnh lý ung thư đầu mặt cổ.
Ung thư tuyến giáp xuất phát từ các cái tế bào tuyến giáp.
Và đối với ung thư tuyến giáp thì người bệnh được phát hiện bởi người bệnh đi khám bệnh, đi khám sức khỏe định kỳ.
Và chúng ta phát hiện bệnh lý khi mà khối u còn rất sớm.
Ngoài ra thì.
Chúng ta còn phát hiện bệnh lý ung thư tuyến giáp thông qua những người bệnh đến với chúng ta.
Tự phát hiện ra tổn thương của tuyến giáp như là u giáp hoặc là những cái dấu hiệu về chèn ép.
Những cái dấu hiệu về sút cân, mệt mỏi và ăn kém.
Thì khi người bệnh đến và chúng ta sàng lọc và chúng ta phát hiện được cái bệnh lý ung thư tuyến giáp.
Đối với ung thư tuyến giáp thì chúng ta có hai loại chính.
Đấy là ung thư biệt hóa và ung thư không biệt hóa.
Và loại ung thư biệt hóa thì chiếm đa số đối với bệnh lý ung thư tuyến giáp.
Đối với loại này, chúng ta điều trị rất hiệu quả và có thể điều trị khỏi nếu như phát hiện ở giai đoạn sớm.
Trong các thể ung thư tuyến giáp thì thể nào là nguy hiểm nhất thưa bác sĩ?
Đối với ung thư tuyến giáp thì như đã nói trên.
Chúng ta có hai thể, thể ung thư tuyến giáp thể biệt hóa và ung thư thể tuyến giáp thể không biệt hóa.
Đối với ung thư tuyến giáp thể không biệt hóa là loại nguy hiểm.
Tuy nhiên, đối với loại này chúng ta cũng gặp một cái tỷ lệ thấp, khoảng dưới 10%.
Vì thế điều trị ung thư tuyến giáp nói chung thì chúng ta hay gặp cái loại ung thư biệt hóa.
Đặc biệt là thể nhú thì chúng ta điều trị rất là hiệu quả.
Và có khả năng điều trị khỏi.
Hiện nay thì có các phương pháp điều trị ung thư tuyến giáp nào tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ạ?
Đối với ung thư tuyến giáp, tại bệnh viện Tâm Anh hiện nay thì có nhiều phương pháp để điều trị ung thư tuyến giáp.
Phương pháp đầu tiên phải kể đến là phẫu thuật.
Phẫu thuật có thể loại bỏ hoàn toàn tổn thương ung thư tuyến giáp.
Khi mà cái tổn thương đó còn khư trú tại tuyến giáp.
Ngoài ra thì đối với những trường hợp phát hiện sớm mà u còn nhỏ.
Thì chúng ta có thể sử dụng những phương pháp ít xâm nhập như là đốt sóng cao tần.
Để loại bỏ, để chữa khỏi hoàn toàn cho bệnh lý này mà không cần phải phẫu thuật.
Và hiện nay thì Bệnh viện Tâm Anh cũng đang rất là tích cực trong chương trình tầm soát ung thư tuyến giáp.
Khi phát hiện ở giai đoạn thật là sớm và u rất nhỏ.
Thì chúng tôi đã áp dụng những cái phương pháp can thiệp rất là tối thiểu như là đốt sóng cao tần để mà thay thế cho cái phẫu thuật, và phương pháp này càng ngày càng tỏ ra cái hiệu quả rất là tốt. Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo để giảm nguy cơ ung thư tuyến giáp.
Mọi người nên hạn chế tiếp xúc với các yếu tố nguy cơ như bức xạ, tia bức xạ.
bên cạnh đó nên ăn uống lành mạnh thường xuyên tập trung vào bệnh viện tâm anh
Soát ung thư để biết được tình trạng của bản thân.
Ung thư tuyến giáp có thể chữa trị được tùy thuốc và loại ung thư.
Độ tuổi khi phát hiện ung thư và giai đoạn bệnh nhân bắt đầu điều trị.
Vì vậy, điều quan trọng nhất là tầm soát, phát hiện sớm, điều trị đúng cách và kịp thời.
Tại khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Kế hoạch điều trị luôn bảo đảm phù hợp với từng cá thể bệnh nhân.
Dựa trên việc cập nhật các hướng dẫn điều trị mới nhất trên thế giới.
Quy tụ đội ngũ bác sĩ, dược sĩ lâm sàng có nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực điều trị ung thư.
Với hệ thống cơ sở hạ tầng hiện đại, máy móc tầm soát và chẩn đoán tiên tiến.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh còn triển khai các gói khám sàng lọc, tầm soát, phát hiện sớm ung thư.
Giúp việc điều trị đạt hiệu quả cao nhất.
Đồng thời tiết kiệm chi phí, giảm bớt gánh nặng về kinh tế cho người bệnh.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.